Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, các đơn vị vận tải tại thành phố Hồ Chí Minh đã đáp ứng kịp thời nhu cầu đi lại của người dân.
Hoạt động đưa đón, vận chuyển hành khách được bảo đảm trên cả ba lĩnh vực: đường bộ, đường thủy và hàng không.
Với số lượng cao hơn so với cùng kỳ, tổng sản lượng vận chuyển hành khách đạt gần 3 triệu lượt.
Các bến xe khách trên địa bàn đã bố trí điều động hơn 45.172 lượt xe, tăng 2% so với cùng kỳ.
Phục vụ nhu cầu đi lại của hơn 1,2 triệu lượt hành khách. Tình trạng thiếu xe về Tết không xảy ra.
Các bến khách ngang sông đã vận chuyển hơn 148.000 lượt khách, tăng 8,3.
Riêng dịch vụ hàng không đã phục vụ hơn 1,6 triệu lượt khách bảo đảm an toàn.
Dịp Tết, tình trạng trễ chuyến bay có xảy ra nhưng được các đơn vị cố gắng khắc phục kịp thời.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong điều kiện tốt nhất.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng như cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông chủ động triển khai.
Các kế hoạch tuần tra, kiểm soát, phương án phân luồng điều tiết giao thông kịp thời.
Nên tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài trên 30 phút đã không xảy ra.